học viên tiếp tục đến tư vấn tại một cơ sở đào tạo khác

còn lại trung tâm sẽ lo từ a đến z kể cả bao đỗ lý thuyết

thế thì tự nhiên chị bỏ tiền ra chị mất tiền làm sao bật tiền của kiểu hên xui làm sao bật mạnh cho hai cái chữ hên xui đấy được

Cam kết không chi phí phát sinh.

chứ không phải là đăng ký như mọi em cứ ba tháng là đủ một khóa
Cũng khẳng định học viên chỉ cần cung.

bên trước không đấu vụ như trước
Chuyện nộp hồ sơ thẳng vào trường thì người này cho biết. Ở bên đấy thì phí đó đầu vào thì nó ít nhưng mà nó chi phí phát sinh nhiều. Họ sẽ cho chị ký vào ở sau cái bộ hồ sơ ấy, cam kết là sau một năm mới có lịch thi, chứ không phải là đăng ký như hội em là cứ 3 tháng là được một khóa. Chắc chắn là thi luôn không? Chắc chứ. Bên hội em là ý là có quan hệ với trường ấy, tốt thì bên em là đi hồ sơ trước cho mọi người được ấy. Đi trước, lúc nào cũng được ưu tiên. Chị may là ngày hôm nay là đúng ngày hội em gửi hồ sơ đi luôn này.
Chắc như đinh đóng cột. Nhưng đó chỉ là lời của tư vấn viên, còn thực tế thì lại khác.
Học viên này đã nộp hồ sơ vào cơ sở đào tạo trên từ tháng 4 năm 2000.
Do cần bằng gấp, lại chưa tìm hiểu kỹ, anh đã đóng 8,5 triệu đồng cho trung tâm trên.
Và được cam kết không phải đóng thêm bất cứ khoản nào.
Vì có hợp đồng và biên lai đầy đủ nên anh không hề lăn tăn.
Nhưng đến nay đã gần 8 tháng trôi qua, học viên này vẫn không biết bao giờ mới được khai giảng.
Bạn ấy khẳng định với em là nộp hồ sơ vào cái thời điểm này.
Thì chắc chắn là sẽ thi.
Theo cái luật cũ tức là chỉ có thi học ở trong sân.
Học sa hình ở trong sân và 30 câu lý thuyết.
Dự kiến là tháng 8 sẽ thi.
Nhưng mà cho đến thời điểm này thì bên trung tâm chưa có câu trả lời chính thức nào.
Đối với em về cái việc là vào khóa học ngày nào và bao giờ thì sẽ được thi.
Nếu bây giờ mà em bỏ, em không tiếp tục theo học ở trung tâm này nữa.
Thì là cái hợp đồng của em sẽ không còn giá trị và em sẽ mất cái số tiền đã nộp.
Là 8,5 triệu.
Còn nếu mà em tiếp tục theo học.
Thứ nhất là em sẽ mất thêm rất nhiều thời gian chờ đợi.
Thứ hai nữa là em sẽ phải đóng thêm một khoản phí.
Và phải học thêm 710 km đường trường theo luật hiện hành.
Trường hợp của học viên trên không phải là duy nhất.
Những bài bóc phốt về việc om hồ sơ, thậm chí đóng tiền nhưng không được thi.
Vì cơ sở đào tạo bỗng nhiên bốc hơi ngày càng nhiều.
Lợi dụng tâm lý thích giá rẻ, muốn học nhanh, lấy bằng nhanh.
Không ít các trung tâm dạy.
Lái xe tự phát chỉ ồ ạt thu hồ sơ mà không quan tâm đến chất lượng đào tạo.
Trong khi đó, quy định dạy và thi lấy bằng lái ô tô đã rất rõ ràng.
Học viên phải đảm bảo có mặt và học thực tế.
Vì trên xe luôn có thiết bị theo dõi hành trình.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã ban hành thông tư 04/2022 sửa đổi, bổ sung.
Trong đó nêu rõ các cơ sở đào tạo trang bị và sử dụng cabin học lái xe ô tô.
Để đào tạo lái xe ô tô trước ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Điều này nhằm giám sát quá trình học của học viên.
Đảm bảo chất lượng sát hạch cũng như chất lượng của các đơn vị đào tạo.
Không có bạn nào có thể là nghe những tư vấn mà trốn không phải học mà được thi là chuyện đó không có.
Bởi vì bây giờ công nghệ nó rất là sòng phẳng và nó trực tuyến.
Những anh chị em chuẩn bị đi học cũng phải nên tìm hiểu về những cái quy định của nhà nước.
Cái thứ hai là tìm hiểu những trung tâm mà mình đang định ứng tuyển để học.
Đầu tiên là xem cái thương hiệu của người ta như thế nào.
Uy tín của người ta trên xã hội như thế nào.
Có một cách tìm hiểu dễ nhất đó là hỏi những trung tâm đào tạo.
Vậy các anh đã trang bị hết thiết bị đát chưa? Các anh đã có cabin chưa?
Thì đấy mới là điều kiện cần và đủ để cho một học viên đầu tiên phải học đúng đã.
Học đủ đã thì mới có đủ điều kiện để mà thi sát hạch.
Dùng chiêu trò bao đỗ, cam kết học ngay, thi ngay để lôi kéo khách đóng tiền. Cái.
Kết quả là hồ sơ nhận ồ ạt.
Nhưng không giải quyết được.
Đây là chiêu trò không mới, nhưng lại rộ lên vào thời điểm Bộ Giao thông Vận tải thay đổi quy định đào tạo và sát hạch.
Nếu học viên không tìm hiểu kỹ mà chỉ tin vào những lời quảng cáo.
Thì chắc chắn sẽ còn tình trạng mất tiền một cách vô lý.